Chiều nay ngày 14 tháng 3, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai tài xế là Lê Hoàng Quân, trú tại tỉnh Đắk Nông, lái xe khách giường nằm.
Mang biển số 51B26149 và Phan Đình Thành trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lái xe tải.
Mang biển số là 75C 01691 gây tai nạn trên đoạn tuyến Cam Lộ La Sơn vào tối ngày 10 tháng 3.
Cả hai tài xế trên đều bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi vi phạm quy định an toàn.
Giao thông gây hậu quả nghiêm trọng. Như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Tối ngày 10 tháng 3, tài xế Lê Hoàng Quân lái xe khách giường nằm chạy trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Hướng Bắc Nam, khi đến km số 58 của cao tốc thì va chạm với xe tải của tài xế Phan Đình Thành.
Đang dừng đỗ bên đường để thay lốp. Hậu quả của vụ va chạm khiến hai vợ chồng trẻ đi trên xe khách.
Giường nằm tử vong tại chỗ, 8 hành khách khác bị thương. Theo kết quả điều tra ban đầu, lái xe tải.
Khi dừng để sửa chữa trên làn đường đã không đặt tín hiệu cảnh báo. Lái xe khách giường nằm thì.
Không tập trung quan sát khi điều khiển phương tiện.